Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết miền Bắc trong những ngày tới sẽ có xu hướng tăng nhiệt nhẹ, trời tạnh giáo, ngày nắng.
Sương mù nhẹ chỉ xuất hiện vào sáng sớm, tuy nhiên cũng không gây trở ngại nhiều đến các hoạt động lưu thông.
Nhiệt độ tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ tăng nhẹ lên ở ngưỡng 16 đến 29 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng phổ biến ít mưa, sáng sớm có sương mù, ngày nắng.
Với mức nhiệt cao nhất sẽ giao động trong ngưỡng 26 hai mươi chín độ.
Riêng khu Tây Bắc mức nhiệt còn cao hơn từ 2 đến 3 độ, cảm giác hơi oi nóng.
Đến với khu vực Trung Bộ, do sự suy yếu dần của không khí lạnh, mưa cũng trên đà giảm tại khu vực các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nền nhiệt tại đây cũng sẽ tăng nhẹ, giao động từ 17 đến 29 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay cũng như 3 ngày tới phổ biến là ít mưa, ngày nắng.
Với nền nhiệt trong ngày giao động trong khoảng 21 ba mươi một độ.
Có nơi sẽ vượt ngưỡng 31 độ.
Lưu xuống phía Nam, khu vực Tây Nguyên, mưa hầu như chỉ ở diện vài nơi, ngày có nắng với nhiệt độ cao nhất tăng trở lại ở ngưỡng 28 ba 31 độ.
Riêng khu vực Đắk Nông, Lâm Đồng có thể xuất hiện mưa rông cục bộ về cuối ngày.
Còn tại khu vực Nam Bộ, mưa vẫn có thể xuất hiện ở mức độ giải rác, tập trung chính trong chiều tối nay và ngày mai.
Sau đó cũng có xu hướng giảm dần, diện thu hẹp hơn.
Chủ yếu sẽ xuất hiện ở khu vực miền Tây Nam Bộ.
Nhiệt độ tại khu vực này cũng quay trở lại ở mức 23 đến 34 độ, riêng miền Đông có nơi cao hơn.